Thưa quý vị, sáng nay Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tiếp tục xét hỏi 54 bị cáo trong vụ án chuyến bay giải cứu.
Trước bục khai báo, bị cáo Hoàng Diệu Mơ, Tổng giám đốc công ty An Bình.
Thừa nhận hành vi đưa hối lộ 34,6 tỷ đồng cho các cán bộ lãnh đạo như cáo trạng xác định.
Bị cáo Mơ đề nghị hội đồng xét xử xem xét cho bị cáo lý do phải đưa tiền hối lộ vì muốn được cấp phép các chuyến bay.
Cũng chính vì đưa tiền hối lộ nên công ty của bị cáo Mơ đã được cấp phép 66 chuyến bay trong giai đoạn hai nghìn.
Theo lời khai của bị cáo Mơ, bị cáo đã đồng ý phương án chi 150 triệu đồng một chuyến bay cho các đơn vị liên quan.
Vì thế bị cáo Mơ đã đưa cho bị cáo Phạm Trung Kiên, khi đó là thư ký Thứ trưởng Bộ Y tế.
Và bị cáo Vũ Anh Tuấn ở Cục Quản lý xuất nhập cảnh, mỗi người hơn 5,1 tỷ đồng.
Bị cáo Mơ khai hối lộ cho nhiều người ở Bộ Ngoại giao.
Cơ quan tố tụng xác định trong vụ án.
Cựu Thứ trưởng Tô Anh Dũng đã nhận hối lộ tổng cộng 37 lần từ nhiều người với tổng số tiền 21,5 tỷ đồng trong giai đoạn hai nghìn.
Về vai trò của bị cáo Nguyễn Thị Hương Lan, cựu Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Bị cáo Mơ khai, bị cáo được bị cáo Tô Anh Dũng giới thiệu gặp và đến đặt vấn đề để được bị cáo Lan giúp đỡ.
Trong quá trình giải quyết cấp phép 66 chuyến bay.
Bị cáo Lan đã nhận hối lộ của bị cáo Mơ 11 lần với tổng số tiền là 13,2 tỷ đồng.
Công an tỉnh Lâm Đồng vừa bắt tạm giam Nguyễn Tường Khoa sinh năm một nghìn chín trăm.
Nguyên phó phòng tín dụng chi nhánh Ngân hàng Thương mại Cổ phần Á Châu ACB tại tỉnh Lâm Đồng để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, lợi dụng vị trí công tác với thủ đoạn gian dối, Khoa đã huy động tiền của nhiều người.
Lý do đưa ra là để đáo hạn ngân hàng nhưng thực chất là không phải như vậy.
Sau khi mất khả năng thanh toán, những người cho đối tượng này vay mượn tiền đã có đơn tố cáo tới cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng.
Đến nay, cơ quan chức năng xác định Nguyễn Tường Khoa đã có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều người với tổng số tiền trên 3,3 tỷ đồng.
Ngoài ra, một số bị hại khác làm đơn tố cáo đến cơ quan công an bị Nguyễn Tường Khoa chiếm đoạt của họ khoảng 5 tỷ đồng.
Nội dung này đang được cơ quan điều tra xác minh làm rõ và vụ án cũng đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng tiến hành điều tra mở rộng.
Sau khi chấp hành xong bản án 22 năm tù vì giết người cướp tài sản, trở về địa phương để có tiền tiêu xài, Phạm Văn Khải sinh năm 1900.
Trú tại xã Vĩnh Trường, huyện An Phú, tỉnh An Giang lại tiếp tục vi phạm pháp luật và bị lực lượng công an bắt giữ.
Vào sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện An Phú đã tiến hành khởi tố bắt tạm giam Phạm Văn Khải về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo kết quả điều tra vào khoảng 21 h ngày 29 tháng 6, khi đến khu vực khóm An Hưng, thị trấn An Phú.
Phát hiện chiếc xe mô tô của anh Võ Thành Nam sinh năm 1990 để trước cửa nhà, trên xe còn gắn chìa khóa.
Khải liền đến lấy xe rồi tẩu thoát. Đến sáng hôm sau, Khải đem chiếc xe vừa trộm được đi bán được với giá là 6 triệu 500 nghìn đồng rồi tiêu xài cá nhân hết.
Đến sáng ngày 1 tháng 7, lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện An Phú đã bắt được Khải và thu hồi chiếc xe tăng vật trả lại cho bị hại.
Khải là đối tượng từng có 3 tiền án với tổng mức án 30 năm tù về các tội trộm cắp tài sản và giết người cướp tài sản.
Điều khiển xe ô tô đâm thẳng vào nhóm người khiến một người bị thương rất nặng.
La Tuấn Duy sinh năm 2000, trú tại xã Ea Nam, huyện Ea H'leo, tỉnh Đắk Lắk.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ea Leo khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó, Duy cùng nhóm bạn đến một quán nhậu tại thị trấn Ea Drang, huyện Ea Leo.
Tại đây nhóm của Duy đã xảy ra mâu thuẫn xô xát với nhóm của một thanh niên.
Chú cùng xã với Duy, nhưng được mọi người can ngăn nên tất cả đi về.
Bực tức vì bị đánh, Duy điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 47A 14005 quay lại quán nhậu trên.
Khi gần đến nơi, Duy đã phóng xe với tốc độ rất cao, đâm thẳng vào nhóm người đang đứng trên vỉa hè để trả thù.
Vì nghĩ đó là nhóm của nam thanh niên mâu thuẫn trước đó.
Tuy nhiên, nhóm người này lại không liên quan đến mâu thuẫn của Duy.
Hậu quả, một nạn nhân bị gãy nát bàn chân phải.
Còn tại tỉnh Vĩnh Phúc, đối tượng Nguyễn Văn Tuấn sinh năm 1986 ở phường Đồng Tâm, thành phố Vĩnh Yên.
Vừa bị công an thị trấn Yên Lạc, huyện Yên Lạc bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
trước đó vào khoảng mười năm năm
vào mười năm h ngày mười một tháng bảy công an thị trấn yên lạc nhận được trình báo của công dân
Về việc bị kẻ gian đột nhập vào nhà trộm cắp xe mô tô Honda Lead.
Kiểm tra định vị lắp trong chiếc xe mô tô trên, phát hiện đối tượng đang điều khiển xe di chuyển trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên.
Ngay lập tức công an thị trấn Yên Lạc đã phối hợp với công dân truy bắt đối tượng.
Đến khoảng 17 h 10 phút cùng ngày, công an thị trấn Yên Lạc đã bắt giữ được Nguyễn Văn Tuấn.
Thủ phạm trộm cắp tài sản cùng với chiếc xe tăng vật tại đường tỉnh lộ 302 thuộc địa bàn xã Đạo Trù, huyện Tam Đảo.
Khi bị bắt giữ, đối tượng đã tháo biển kiểm soát của xe mô tô và thay thế bằng biển kiểm soát giả.
Mở đầu là thông tin về phiên tòa xét xử sơ thẩm 54 bị cáo trong vụ chuyến bay giải cứu về các tội đưa hối lộ.
Nhận hối lộ, môi giới hối lộ, lừa đảo chiếm đoạt tài sản và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Vào sáng ngày hôm nay 12 tháng 7 thì phiên tòa sẽ tiếp tục với phần thẩm vấn các bị cáo.
Trước đó, sau gần một ngày đại diện Viện Kiểm sát công bố bản cáo trạng cuối giờ chiều ngày 11 tháng 7.
Phiên tòa được tiến hành với phần xét hỏi của hội đồng xét xử.
Tại tòa, bị cáo Đào Minh Dương, giám đốc công ty cổ phần Visasun triển khai để được tổ chức 22 chuyến bay, bị cáo đã phải.
Đưa cho bị cáo Tuấn 1,6 tỷ đồng, đưa cho bị cáo Kiên 1,1 tỷ đồng.
Về việc đưa hơn 860 triệu đồng cho bị cáo Vũ Ngọc Minh.
Cựu đại sứ Việt Nam ở Angola để đưa khách lẻ về nước là do bị cáo Minh chủ động ra giá 3 triệu đồng một khách.
Tương tự, bị cáo Phan Thị Mai, giám đốc công ty cổ phần quốc tế Sao Hà Nội khai bị gây khó khăn.
Phải đưa cho bị cáo Tuấn 360 triệu đồng, Kiên 600 triệu đồng để có được giấy phép cho 15 chuyến bay.
Cùng với việc đưa tiền cho một số quan chức ngoại giao, Mai bị cáo buộc đã 9 lần đưa hối lộ.
Tổng cộng 2,3 tỷ đồng.
Bị cáo Vũ Minh Thắng, giám đốc công ty đầu tư và thương mại Thuận An.
Đã chi 600 triệu đồng cho Cục trưởng Cục lãnh sự để được cấp phép chuyến bay đầu tiên vào ngày 23 tháng 2 năm 2021.
Trong vụ án này thì bị cáo Nguyễn Thị Dung Hạnh, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn G19 Việt Nam khai.
Không bị gây khó khăn nhưng đã đưa cho Phạm Trung Kiên 1,2 tỷ đồng, đưa cho Vũ Anh Tuấn 1,4 tỷ đồng.
Coi đây là tiền cảm ơn.
Tham mô tài sản để xây nhà riêng, Sùng A Só chú tại xã Phổng Lái.
Huyện Thuận Châu của tỉnh Sơn La đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thuận Châu khởi tố và bắt tạm giam.
Với vai trò là trưởng bản Cổng Chập, Sùng A Só thực hiện chi trả tiền dịch vụ môi trường rừng cộng đồng 2000.
Lợi dụng chức vụ, Só đã tiêu vào mục đích xây nhà riêng với số tiền trên 140 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thuận Châu đã ra quyết định khởi tố tạm giam 4 tháng.
Đối với Sùng A Só và tiếp tục điều tra làm rõ vụ án.
Cấu kết với cán bộ địa chính lừa đảo chiếm đoạt hơn 22 tỷ đồng, Nguyễn Thành Trung sinh năm 1990.
Trú tại xã Đại Hồng, huyện Đại Lộc của tỉnh Quảng Nam đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam khởi tố bị can.
Bắt tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, đầu tháng 3 năm 2016, Trung cấu kết với Nguyễn Đăng May, cán bộ địa chính huyện Đại Lộc.
Lương Đức Diệp, cán bộ địa.
Chính xã Đại Hồng, huyện Đại Lộc đến khu đất rừng thôn Ngọc Kinh Đông, xã Đại Hồng để đo đạc cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Bản thân Trung không có đất tại đây nhưng đã thuê người phát danh và chỉ cho May Diệp đo đạc tổng diện tích 159 ha đất rừng.
Trong quá trình đo đạc thì May hướng dẫn Trung nhờ nhiều người đứng tên, mỗi người không quá 30 hectare theo quy định.
Thì mới được nhà nước cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Trung đồng ý và nhờ 7 hộ dân là bà con anh em trong gia đình lập hồ sơ đứng tên chủ sở hữu 7 thửa đất như hướng dẫn của May.
Đồng thời cung cấp các thông tin cá nhân của các hộ dân này để may lập hồ sơ tham mưu cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Ngày 17 tháng 3 năm 2017, Ủy ban nhân dân huyện Đại Lộc cấp 7 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho 7 hộ dân.
Tại thôn Ngọc Kinh Đông, xã Đại Hồng với tổng diện tích hơn 159 ha, mục đích sử dụng đất rừng sản xuất.
Sau khi được nhà nước cấp đất năm 2018, Trung bán các thửa đất này cho ông Hồ Hoàng Long, Nguyễn Công Tấn và bà Trần Thị Ngọc Trâm.
Cùng chú tại thành phố Hồ Chí Minh để chiếm đoạt hơn 22 tỷ đồng.
Thưa quý vị, thời gian gần đây thì một số đối tượng lợi dụng công nghệ deepfake thực hiện các cuộc gọi video với hình ảnh khuôn mặt giả mạo.
Để thực hiện hành vi lừa đảo. Do đó thì Bộ Công an đã có khuyến cáo người dân những thông tin để nhận diện và phòng ngừa đối với loại tội phạm này.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Hình ảnh có nhiều tiếng ồn bị lạc vào clip hoặc clip không có âm thanh, ngắt giữa chừng bảo là mất sóng, sóng yếu. Yêu cầu chuyển tiền mà tài khoản chuyển tiền không phải của người đang thực hiện cuộc gọi.
Bộ Công an đề nghị người dân nếu nhận được một cuộc gọi yêu cầu chuyển tiền gấp, trước tiên hãy bình tĩnh và xác minh thông tin.
Kiểm tra kỹ số tài khoản được yêu cầu chuyển tiền. Nếu là tài khoản lạ, tốt nhất không nên giao dịch.
Nếu cuộc gọi từ người tự xưng là đại diện cho ngân hàng, hãy gác máy và gọi trực tiếp cho ngân hàng để xác nhận.
Các cuộc gọi hay video có chất lượng kém, chập chờn cũng là một yếu tố để nghi ngờ người gọi cũng như tính xác thực của cuộc gọi.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu của tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giam Nguyễn Văn Sang.
Sinh năm 1992, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang về tội trộm cắp tài sản.
Nguyễn Văn Sang là người làm công cho ông Nguyễn Văn Chia sinh năm 1900.
Trú tại xã Vĩnh Sương, thị trấn Tân Châu và được ông Chia cho ngủ nghỉ tại nhà.
Ngày 17 tháng 6 năm 2023, lợi dụng ông Chia đi công việc vắng nhà, Sang đã ra tay lấy trộm tài sản của ông Chia.
Gồm một xe máy biển kiểm soát 67H1 88474 và 5 điện thoại di động các loại, tổng giá trị tài sản khoảng 100 triệu đồng.
Sau đó Sang gọi điện thoại xin phép ông Chia để đi về huyện Châu Thành thăm nhà.
Ông Chia sau khi về đến nhà thì phát hiện bị mất trộm tài sản nên đã trình báo cơ quan công an.
Qua công tác trích xuất camera an ninh và bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an thị xã Tân Châu đã xác định Sang là thủ phạm của vụ trộm cắp trên.
Tại cơ quan công an, Sang đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Thưa quý vị, trong thời gian gần đây trên tuyến quốc lộ 51 đi qua địa phận tỉnh Đồng Nai liên tiếp xảy ra các vụ cướp giật tài sản rất manh động và liều lĩnh.
Trước tình hình trên, thì Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai đã chỉ đạo Công an thành phố Biên Hòa xác lập chuyên án để đấu tranh triệt xóa.
Sau thời gian điều tra truy xét thì theo bám địa bàn đối tượng, đến ngày 11 tháng 7, công an thành phố Biên Hòa đã bắt giữ được 4 đối tượng liên quan, thu giữ một số phương tiện gây án.
Các đối tượng bị công an thành phố Biên Hòa bắt khẩn cấp để điều tra về hành vi cướp giật tài sản gồm Nguyễn Văn Hùng, Nguyễn Văn Lộc cùng chú huyện Long Thành, Lê Tuấn Kiệt và Nguyễn Hoàng Nam cùng chú tỉnh Tây Ninh.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, cơ quan công an thu giữ một số tăng vật liên quan, trong đó có hai xe mô tô là phương tiện các đối tượng thường xuyên sử dụng để đi cướp giật tài sản.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân nêu cao tinh thần cảnh giác trước mọi thủ đoạn của tội phạm, nhất là khi tham gia giao thông trên đường, không nên để tài sản có giá trị hớ hênh bên ngoài, tạo điều kiện thuận lợi cho các đối tượng thực hiện hành vi cướp giật tài sản.